Hiện nay nhiều bệnh viện đã ghi nhận số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị do liên quan đến thời tiết nắng nóng gia tăng đáng kể.
Phần lớn là sốc nhiệt, đột quỵ và huyết áp.
Tuy nhiên, người dân cần phải hiểu rõ các triệu chứng của bệnh để có thể can thiệp cấp cứu kịp thời, nhất là các dấu hiệu của bệnh đột quỵ.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội, các bác sĩ đã liên tục tiếp nhận các ca bệnh vào cấp cứu vì đột quỵ.
Thời tiết nắng nóng cũng là yếu tố tác động đến tình trạng bệnh.
Bà thấy người khó chịu thế là đột quỵ, thế là bị méo mồm, thế rồi liệt nửa người.
Từ trước đến giờ là cũng bị ấy rồi, cũng có cái bị tiểu đường, kiểu huyết áp cao ấy thì là nó nóng nực đến người rồi khó chịu thì là bị đột quỵ.
Nắng nóng sẽ khiến nhiều người có cảm giác đau đầu, choáng váng, chóng mặt.
Nhất là khi làm việc ở ngoài trời.
Tuy nhiên, cần hiểu rõ và phân biệt với các triệu chứng của đột quỵ để có thể can thiệp, đưa bệnh nhân đi cấp cứu kịp thời, tránh nhầm lẫn với các dấu hiệu say nắng thông thường.